Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh các ngân hàng, các công ty tài chính, trong vài năm gần đây đã có sự xuất hiện và phát triển nhanh chóng, rộng rãi của các mô hình cho vay trực tuyến như vay tiền nhanh online, vay tiền không thế chấp, vay tiền không cần gặp mặt.
Các mô hình này thường được giới thiệu là công ty thực hiện hỗ trợ, tư vấn và kết nối giữa người đi vay và người cho vay, gọi là công ty tư vấn, nhằm bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng khi thực hiện các giao dịch vay tiền trực tuyến.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương đã thông báo một số nội dung cần lưu ý.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Quốc hội vừa ban hành nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Theo đó, tổng số thu ngân sách nhà nước là 1.411.300 tỷ đồng.
Tổng số chi ngân sách nhà nước.
Là 1.633.300 tỷ đồng.
Mức bội chi ngân sách nhà nước là 222.000 tỷ đồng, tương đương 3,6% GDP.
Quốc hội cho phép sử dụng 10.380 tỷ đồng kinh phí còn lại của ngân sách trung ương năm 2017 để xử lý cho các nhiệm vụ.
Bù giảm thu cân đối ngân sách trung ương là 5.894 tỷ đồng.
Hỗ trợ bù giảm thu cân đối ngân sách địa phương là 2.815 tỷ đồng.
Hỗ trợ một số địa phương thiếu nguồn thực hiện chính sách tiền lương là 1.671 tỷ đồng.
Quốc hội giao Chính phủ rà soát kinh phí 12.254,9 tỷ đồng theo tờ trình số 45 của Chính phủ.
Để sử dụng đến hết niên độ ngân sách năm 2018 và quyết toán vào ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Trường hợp không giải ngân hết thì thực hiện hủy dự toán theo quy định.
Về điều chỉnh, bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Nghị quyết nêu rõ, bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 là 138,592 tỷ đồng.
Dự toán chi đầu tư phát triển nguồn vốn vay ưu đãi của Ngân hàng Thế giới cho Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình vừa ký công điện về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và lễ hội xuân 2019.
Theo đó, để đảm bảo trật tự, an toàn giao thông cho nhân dân vui đón dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và lễ hội xuân năm hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị thuộc bộ.
Các sở giao thông vận tải lập kế hoạch cụ thể và huy động tối đa phương tiện vận chuyển hành khách.
Đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật, đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao.
Đẩy mạnh ứng dụng bán vé điện tử, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Niêm yết công khai giá vé theo tuyến, thời gian và loại hình dịch vụ.
Kiên quyết không để hành khách về quê ăn Tết chậm do thiếu phương tiện.
Tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Tăng cường kiểm tra, chỉ đạo các trạm thu phí đường bộ, tổ chức phân luồng giao thông hợp lý.
Đình chỉ hoạt động các bến xe trái phép, phương tiện không bảo đảm tiêu chuẩn an toàn.
Dụng cụ cứu sinh, chở quá khổ, quá tải trọng, quá số người quy định.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa yêu cầu các doanh nghiệp vận tải và các bến xe không tăng giá cước.
Các bến xe bảo đảm huy động đầy đủ các loại phương tiện xe khách đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trước.
Trong và sau dịp Tết Dương lịch năm 2023.
Sở Giao thông Vận tải thành phố yêu cầu các doanh nghiệp vận tải và các bến xe không tăng giá cước.
Các đơn vị vận tải ủy thác cho bến xe bán vé có trách nhiệm cung cấp đủ vé để bán cho hành khách.
Trường hợp đơn vị vận tải không đưa vé hoặc đưa không đủ vé, bến xe chủ động bán vé cho xe khách.
Các bến xe cũng được yêu cầu đảm bảo huy động đầy đủ các loại phương tiện xe khách.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trước, trong và sau dịp Tết Dương lịch năm 2023.
Dự báo, dịp Tết Dương lịch, lượng hành khách đi lại trên các tuyến liên tỉnh từ tỉnh Quảng Ngãi.
Và các tỉnh Tây Nguyên tăng từ 25 tới 35% so với ngày thường, tăng từ 5 đến 10% so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị và các bạn, khi đánh giá doanh nghiệp hoạt động có hiệu quả hay không?
Thì bộ chỉ số tài chính là rất quan trọng.
Trải qua 5 năm thực hiện.
Bộ chỉ số này đã khảo sát đánh giá hơn 5.000 doanh nghiệp niêm yết trên 3 sàn chứng khoán Việt Nam.
Hàng năm, ban tổ chức cũng lựa chọn ra top đầu những doanh nghiệp có năng lực quản trị tài chính tốt nhất.
Để vinh danh và trao chứng nhận.
Chỉ số đánh giá năng lực tài chính được xây dựng trên cơ sở khảo sát, đánh giá 21 tiêu chí.
Liên quan đến mọi mặt hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp niêm yết trên sàn chứng khoán Việt Nam.
Với phương pháp đánh giá toàn diện, đảm bảo kết quả chính xác và khách quan.
Việc lựa chọn doanh nghiệp trên sàn chứng khoán làm đối tượng để đánh giá trong bộ chỉ số này là phù hợp.
Rất là có ích đối với doanh nghiệp. Thì từ những cái tụi anh gọi là sơ đồ radar, radar chart, tức là cái sơ đồ radar này thì sẽ được nhìn một cách tổng quan rất là nhiều chỉ tiêu cùng một lúc. Thì nhờ đó thì cái mức độ bung của cái sơ đồ đó càng bung thì càng tốt. Doanh nghiệp sẽ dựa vào đó để đánh giá lại thực lực của mình và cũng có thể là tham khảo các bộ chỉ số của các công ty khác cả cả cả trong ngành hoặc là ngoài ngành để mình đưa ra những cái định hướng thích hợp cho thị trường trong thời gian tới. Theo mục tiêu của chính phủ đề ra đến năm 2020, vốn hóa thị trường chứng khoán đạt 70% GDP.
Nhưng mục tiêu này đã được cán đích vào cuối năm 2015.
Có nhiều doanh nghiệp vốn hóa trên 1 tỷ usd, thậm chí có một nhóm doanh nghiệp hàng đầu.
Đã vượt và chạm ngưỡng 10 tỷ đô la Mỹ như Petro Việt Nam Gas, PVGas, Vinamilk, Vietcombank, Vincom.
Nhiều chuyên gia đã đánh giá.
Đây là tín hiệu đáng mừng của xu hướng minh bạch hóa của các doanh nghiệp cũng như thị trường chứng khoán Việt Nam.
Tổng cục Hải quan, cơ quan thường trực Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN.
Cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại vừa thống nhất với Bộ Công Thương.
Về thời điểm kết nối 5 thủ tục mới vào ngày 18 tháng 12 năm 2018.
Thủ tục mới kết nối gồm.
Thủ tục cấp giấy phép nhập khẩu tiền chất thuốc nổ.
Thủ tục cấp giấy phép nhập khẩu, xuất khẩu, tiền chất công nghiệp.
Thủ tục nhập khẩu thuốc lá nhằm mục đích phi thương mại.
Thủ tục đề nghị chấp thuận tham gia thí điểm tự chứng nhận xuất xứ trong ASEAN.
Thủ tục thông báo chỉ tiêu nhập khẩu nguyên liệu thuốc lá, giấy cuốn điếu thuốc lá.
Nếu hoàn thành kết nối 5 thủ tục trên theo kế hoạch, Bộ Công Thương sẽ đạt được mục tiêu do chính phủ đặt ra.
về thực hiện cơ chế một cửa quốc gia trong năm hai nghìn mười tám
nâng số lượng thủ tục tham gia cơ chế một cửa quốc gia của bộ công thương lên mười một thủ tục
thủ tục đó để chia sẻ dự trị cuối cùng toàn bộ bộ công thương và bộ chủ tục
theo cơ chế một cửa quốc gia của bộ công thương
Vừa qua, Quốc hội giao Chính phủ thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở, lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định.
Đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng.
Theo đó, mức lương cơ sở được thực hiện điều chỉnh từ 1,39 triệu đồng một tháng lên 1,49 triệu đồng một tháng.
Điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định, đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm.
Và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng tăng bằng mức tăng lương cơ sở. Thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Giao các bộ, cơ quan trung ương và các địa phương tiếp tục thực hiện các quy định về chính sách tạo nguồn cải cách tiền lương.
Kết hợp triệt để tiết kiệm chi gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, nâng cao mức độ tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.
Ngân sách trung ương bảo đảm kinh phí điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định, đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm.
Và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng, hỗ trợ nhu cầu điều chỉnh tiền lương tăng thêm cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương, không cân đối được nguồn theo quy định của chính phủ.
Bên cạnh các ngân hàng, các công ty tài chính, trong vài năm gần đây đã có sự xuất hiện và phát triển nhanh chóng, rộng rãi của các mô hình cho vay trực tuyến.
Như vay tiền nhanh online, vay tiền không thế chấp, vay tiền không cần gặp mặt.
Các mô hình này thường được giới thiệu là công ty thực hiện hỗ trợ, tư vấn và kết nối giữa người đi vay và người cho vay, gọi là công ty tư vấn.
Nhằm bảo đảm quyền lợi của người tiêu dùng khi thực hiện các giao dịch vay tiền trực tuyến, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương vừa thông báo một số nội dung cần lưu ý.
Cẩn trọng khi cung cấp thông tin để đăng ký khoản vay.
Trước khi cung cấp các thông tin liên quan, người tiêu dùng cần tìm và nghiên cứu chính sách thu thập thông tin của công ty để hiểu rõ phạm vi và mục đích sử dụng.
Tránh trường hợp cung cấp thông tin thiếu kiểm soát dễ gây ảnh hưởng tới quyền lợi của bản thân, gia đình và bạn bè.
Nghiên cứu kỹ các điều khoản cho vay.
Trước khi xác nhận vay, người tiêu dùng cần chủ động tìm hiểu và nghiên cứu các nội dung liên quan đến giao dịch như chủ thể và thủ tục giải ngân, lãi suất vay, điều kiện hủy giải ngân, chính sách gia hạn khoản vay.
Ký và lưu giữ hợp đồng.
Chỉ xác nhận đồng ý ký hợp đồng sau khi đã được tìm hiểu và nhìn rõ các nội dung thể hiện trên hợp đồng.
Sau khi ký, người tiêu dùng nên yêu cầu công ty gửi bản hợp đồng đã ký để lưu giữ và đối chiếu, sử dụng khi có phát sinh tranh chấp.
Cân nhắc khả năng tài chính trước khi vay trực tuyến.
Chi phí vay trực tuyến khá cao so với mặt bằng cho vay tại các đơn vị tổ chức tiến dụng.
Vì vậy, mặc dù là vay các khoản có giá trị nhỏ, nhưng người tiêu dùng nên có tính toán cụ thể, chắc chắn để đảm bảo khả năng trả nợ đúng hạn.
Theo Cục Quản lý Nhà và Thị trường Bất động sản Bộ Xây dựng, tính đến tháng 11, tổng giá trị tồn kho bất động sản còn khoảng gần 23.000 tỷ đồng.
So với lúc đỉnh điểm ở quý 1 năm 2013 đã giảm hơn 105.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, dù lượng hàng tồn kho tiếp tục giảm nhưng vẫn còn khá lớn, tập trung ở các dự án xa trung tâm, đô thị, hạ tầng yếu kém.
Khó tiêu thụ. Nguồn cung nhà ở chung cao cấp đang dư thừa, trong khi rất thiếu nguồn cung nhà ở xã hội và nhà ở thương mại giá thấp mà thị trường đang cần nhiều.
Hiện nay, nhu cầu nhà ở của người dân thuộc phân khúc trung cao cấp hơn 25 triệu đồng một mét vuông chỉ chiếm 20 ba mươi nhu cầu thị trường và tập trung chủ yếu ở đô thị lớn.
Trong khi đó, với nhà ở xã hội, nhà ở bình dân, nhu cầu thị trường rất lớn, chiếm khoảng 70-80%, nhưng thị trường nguồn cung lại đang rất thiếu.
Theo thống kê của Cục Quản lý Nhà và Thị trường Bất động sản, đến nay, phân khúc nhà ở xã hội tại các khu đô thị mới chỉ đạt 31% so với mục tiêu đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở đến năm 2020.
Có khoảng 205 dự án nhà ở xã hội chậm, trễ hoặc dừng do không tiếp cận được nguồn vốn vay ưu đãi.
Những con phố cổ kính, những công trình kiến trúc kỳ vĩ hay những nét văn hóa nghệ thuật đặc sắc đều là những điểm thu hút của châu Âu đối với du khách Việt Nam.
Tuy nhiên, khách du lịch phải làm thế nào để tìm thông tin chính xác và phù hợp với nhu cầu trong vô vàn các thông tin quảng cáo?
Tổng đài 1900 7102 được thành lập đã giúp giải đáp thắc mắc của khách hàng về các thủ tục khi đi du lịch châu Âu.
Gia đình anh Trung, chị Hồng dự định hè năm tới sẽ đi du lịch tại Pháp.
Anh chị muốn đi nghỉ theo gói gia đình riêng để tự mình khám phá những điểm đến mới lạ, mang đậm những nét riêng của từng vùng miền.
Những vấn đề liên quan đến làm thủ tục visa, tìm kiếm điểm đến đều khá suôn sẻ.
Bởi anh có được sự tư vấn cụ thể từ tổng đài.
Cái tổng đài 1900 7102 này và tôi cũng thấy là rất là phù hợp với cái cách thức đi du lịch đối với nhiều gia đình Việt Nam.
Nói chung đây cũng là cái dịch vụ mới mẻ, hy vọng là nó sẽ phát triển cho nhiều người muốn đi du lịch như chúng tôi. Tổng đài 1900 7.
tổng đài một chín không không bảy một không hai ra đời trong bối cảnh nhu cầu du lịch tự túc đang ngày một tăng cao
Nhưng để tự tổ chức một chuyến đi như vậy thực sự không dễ dàng.
Được vận hành theo đúng phương châm kết nối tới châu Âu như một điểm đến để được cập nhật các thông tin về chính sách visa, du lịch và những điểm đến hấp dẫn tại châu Âu.
tổng đài một chín không không bảy một không hai là giải pháp thuận tiện hữu ích cho khách hàng
Là giải pháp thuận tiện, hữu ích cho khách hàng. Thứ nhất là.
Hỗ trợ cho khách hàng những thông tin chính xác và chính thống từ đại sứ quán, các đại sứ quán các nước về các thủ tục visa.
Cũng như hỗ trợ khách hàng từ xa để có thể đạt được hiệu quả nhất trong việc nộp bộ hồ sơ của mình lên đại sứ quán.
Chúng tôi muốn giới thiệu tới cho khách hàng những cái điểm đến khác biệt.
Ví dụ như là một góc phố mà uống một ly cà phê tại một quán cà phê đậm chất Paris.
Hoặc ngay đến Áo thì phải đến cái quán cà phê của Mozart.
Đấy là những cái điểm mà chúng tôi muốn giới thiệu cho khách hàng để khách hàng có những cái lựa chọn phù hợp với cả tiêu chí du lịch của gia đình mình.
Tổng đài tư vấn hoàn toàn miễn phí và hỗ trợ khách hàng trong việc chuẩn bị hồ sơ xin visa và lên kế hoạch du lịch.
Trung tâm cũng cung cấp các gói dịch vụ hỗ trợ cá nhân có chi phí, đặc biệt với những khách hàng chưa từng đi châu Âu hoặc có yêu cầu riêng.
Với sự xuất hiện của tổng đài 1900 7102 trên thị trường.
Khách hàng có thêm một kênh cung cấp thông tin minh bạch, uy tín, đồng hành với mỗi chuyến đi của du khách.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin kinh tế vừa rồi đã.
Kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật, phát lại vào 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư, 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.